Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 10, Quốc hội họp trực tuyến thảo luận dự thảo nghị quyết về tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thực tế, Thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 7 năm thí điểm, theo Quốc hội quy định là không tổ chức hội đồng nhân dân tại 24 quận huyện, 259 phường xã.
Theo tính toán, nếu giai đoạn 2021-2026, Thành phố Hồ Chí Minh không tổ chức Hội đồng nhân dân quận phường, có thể tiết kiệm gần 1.200 tỷ đồng.
Một số điểm đáng chú ý của mô hình tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh đó là không còn tổ chức hội đồng nhân dân quận và phường, chỉ còn có ủy ban nhân dân quận, phường.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng đề án thành lập thành phố thuộc thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến báo cáo chính phủ và trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong năm 2020.
Nội dung này hướng tới việc sáp nhập ba quận 2, 9 và Thủ Đức thành thành phố Thủ Đức trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố thuộc thành phố Hồ Chí Minh sẽ có các phường trực thuộc. Tại các phường này cũng sẽ thực hiện không tổ chức hội đồng nhân dân.
Đa số đại biểu Quốc hội cơ bản nhất trí việc ban hành nghị quyết của Quốc hội về tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh và cho rằng cần tổ chức thực hiện nghị quyết ngay mà không qua thí điểm.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã có 7 năm thực hiện thí điểm không tổ chức Hội đồng nhân quận huyện. Qua báo cáo tổng kết đánh giá của thành phố Hồ Chí Minh cho thấy việc không tổ chức Hội đồng nhân dân.
Quận, huyện, phường tại thành phố Hồ Chí Minh không làm ảnh hưởng đến tổ chức và hoạt động của hệ thống chính trị ở địa phương.
Tuy nhiên, một số đại biểu đề nghị cần thận trọng, có lộ trình và bước đi phù hợp.
Trước mắt chỉ thực hiện việc không tổ chức Hội đồng nhân dân cấp quận của 19 quận, sau đó chúng ta sẽ có những cái đánh giá toàn diện hơn, cụ thể hơn để tiếp tục thực hiện.
Riêng 259 phường vẫn giữ nguyên như mô hình theo quy định hiện hành và phải ưu tiên kiện toàn củng cố.
Nâng cao chất lượng hoạt động hơn nữa vì đây là cấp cơ sở trực tiếp với nhân dân.
Các đại biểu Quốc hội nhấn mạnh cốt lõi của việc tổ chức theo mô hình này là làm thế nào để tăng quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm, tự quản của thành phố.
Làm thế nào để hệ thống chính trị, chính quyền hoạt động hiệu lực, hiệu quả hơn?